Điện Kremlin Nga đã rút lại các kế hoạch tiến hành một cuộc tấn công nữa ở Ukraine trong mùa xuân này.
Sau khi không giành được nhiều khu vực và sẽ tập trung ngăn chặn một cuộc phản công mới của lực lượng Ukraine dự kiến sẽ sớm bắt đầu.
Theo hãng tin Bloomberg, để chuẩn bị cho một cuộc chiến lâu dài.
Điện Kremlin đang tìm cách tuyển khoảng 400.000 binh sĩ hợp đồng trong năm nay để bổ sung lực lượng.
Chiến dịch tuyển quân đầy tham vọng này sẽ giúp Điện Kremlin tránh được một đợt huy động lực lượng dự bị bắt buộc.
Khi nước này đẩy mạnh chiến dịch để Tổng thống Nga Vladimir Putin tái cử vào cuối năm nay.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã thừa nhận rằng quân đội của Kiev hiện không thể tiến hành một cuộc phản công ở miền Đông do thiếu vũ khí cần thiết.
Khi đề cập đến khả năng nối lại cuộc hòa đàm giữa Ukraine và Nga, Tổng thống Zelensky cho rằng hiện hoàn toàn chưa có điều kiện để xúc tiến việc này.
Ngoài ra, ông cũng bày tỏ hoài nghi kế hoạch hòa bình do Trung Quốc đề xuất.